Dẫn trước nhờ công của tiền vệ Sekari. Bàn thua sớm khiến U20 Bồ Đào Nha buộc phải dâng cao đội hình chơi tấn công, nhưng cũng phải chờ tới hiệp 2, đoàn quân huấn luyện viên PC mới tìm được bàn gỡ. Phút 54, Goncalves tung cú sửa lòng.